Do chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh có cường độ mạnh.
Kết hợp với hội tụ gió trên cao.
Nên trong hôm nay và ngày mai.
Tại khu vực các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ.
Có mưa rào và rông rải rác.
Trong cơn dông cần đề phòng với tố lốc.
Và gió giật mạnh.
Đồng thời nền nhiệt trên khu vực giảm mạnh.
Chỉ giao động từ 10 đến 16 độ.
Trời rét đậm, vùng núi có nơi.
Xảy ra rét hại.
Sang đến ngày 28, khi mà hội tụ gió suy yếu.
và không khí lạnh dần di chuyển ra biển.
Thì mưa sẽ giảm nhanh.
Cùng nền nhiệt tăng nhẹ.
Tương tự tại khu vực các tỉnh.
Ở phía Tây Bắc Bộ trong hôm nay và ngày mai.
Cũng có mưa rông ở một vài nơi.
Cục bộ có nơi có mưa vừa.
Đến mưa to.
Trong cơn rông có thể tiềm ẩn tố lốc.
Cũng như là gió giật mạnh.
Nền nhiệt trên khu vực cũng giảm nhanh.
chỉ giao động từ 9 đến 17 độ.
Vùng núi cao có nơi rét hại.
Thậm chí có nơi còn xảy ra mưa tuyết và băng giá.
Sau đó sang ngày 28.
Thì nền nhiệt sẽ tăng nhẹ.
Nhưng rét đậm rét hại vẫn duy trì.
Người dân cần lưu ý mặc ấm để bảo vệ sức khỏe.
Cũng như là chủ động có biện pháp.
Ủ ấm cây trồng vật nuôi phù hợp.
Tránh thiệt hại về kinh tế.
Đối với các tỉnh miền Trung.
Cũng do ảnh hưởng của khối không khí lạnh.
Nên các tỉnh từ Thanh Hóa.
Đến trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Có mưa rông diện rộng.
Cục bộ có nơi có mưa vừa đến mưa to.
Từ ngày mai, khi đã nằm trọn trong khối không khí lạnh.
Nên mưa sẽ giảm nhanh.
Ở phần phía Bắc.
Còn ở phần phía Nam.
Thì vẫn có mưa diện rộng.
Nhưng cường độ thì giảm đi đôi chút.
Người dân nơi đây cần đề cao cảnh giác.
Với lũ quét và sạt lở đất rất nguy hiểm.
Về nhiệt độ, tại đây cũng xuất hiện rét đậm.
Với mức nhiệt ngày mai.
Chỉ giao động là từ 11 đến 17 độ.
Và sau đó sẽ tăng nhẹ.
Trong 2 ngày tiếp theo.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng.
Trở vào đến Khánh Hòa.
Cũng chịu tác động của khối không khí lạnh mạnh rồn xuống.
Nên trong hôm nay và ngày mai.
Cũng có mưa vừa đến mưa to.
Sau mưa giảm dần.
Trong mưa rông cần đề cao cảnh giác.
Với tố lốc cũng như gió giật mạnh.
Cảnh báo nguy cơ cao xảy ra lũ quét.
Sạt lở đất tại khu vực vùng núi.
Và ngập úng cục bộ.
Tại các vùng trũng thấp ven sông.
Nền nhiệt trên khu vực cũng giảm.
Cao nhất ngày mai trong ngưỡng là từ 22 đến 25 độ.
Phần còn lại thuộc Ninh Thuận, Bình Thuận.
Do nằm xa khối không khí lạnh.
Nên chỉ có mưa vài nơi.
Cùng nền nhiệt trưa chiều.
Duy trì ở ngưỡng là từ 26 đến 29 độ.
Đến với vùng cao Tây Nguyên.
Trong 3 ngày tới.
Thời tiết tại đây phổ biến là có mưa vài nơi.
Vào lúc chiều tối.
Ban ngày thì trời có nắng vừa phải.
Nhiệt độ trên khu vực giảm nhẹ.
giao động là từ 15 đến 29 độ.
Và rét đậm về đêm và sáng.
Các tỉnh thành Nam Bộ trong 3 ngày tới.
Cũng chỉ có mưa lác đác vài nơi.
Vào lúc chiều tối.
Ban ngày trời có nắng với nền nhiệt tại đây.
Cũng có xu hướng giảm nhẹ.
Cao nhất giữa trưa và đầu giờ chiều.
Trong ngưỡng là từ 29 đến 32 độ.